cùng với đồng đội davis cup
Hạt giống số 1 Simona Halep bất ngờ bỏ cuộc, ngôi vô địch năm nay khó thoát khỏi tay Cibulkova. Cũng trong ngày hôm qua, đội tuyển quần vợt Australia và Cộng hòa Séc đã chạm trán nhau tại vòng 1 giải quần vợt đồng đội Davis Cup. Kết thúc hai trận đánh đơn.
Đội tuyển xứ chuột túi đang nắm lợi thế lớn.
Khi dẫn trước 2-0.
Jordan Thompson mở đầu ngày thi đấu xuất sắc.
Của đội tuyển Australia.
Với thắng lợi cách biệt 3-0.
Trước Vesely. Không chịu thua kém.
Sau đó cũng dễ dàng đánh bại Jan Sachan.
Với cùng tỷ số.
3-0. Trong ngày hôm nay, trận đánh đôi giữa hai đội sẽ diễn ra.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.